Nhất là về chủ đề, quan điểm, tư tưởng chỉ đạo và mục tiêu tổng quát.
Trên cơ sở đó, sớm bắt tay xây dựng dự thảo các văn kiện theo kế hoạch đã đề ra.
Trình bày ngắn gọn, xúc tích, rõ ràng, dễ hiểu, dễ nhớ, dễ thực hiện.
Trong quá trình chuẩn bị các văn kiện.
Cần phải căn cứ vào kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội 13.
Các nghị quyết của Trung ương, tổng kết 40 năm đổi mới.
Năm năm thực hiện điều lệ và cương lĩnh của Đảng.
Bổ sung phát triển năm 2000.
Đồng thời bám sát vào cương lĩnh nghị quyết Đại hội 13.
Các nghị quyết Trung ương khóa 13 và thực tiễn của đất nước.
Để đánh giá một cách khách quan, khoa học, toàn diện các vấn đề.
Nhất là những vấn đề phức tạp mới phát sinh.
Phân tích sâu sắc các nguyên nhân.
Dự báo có cơ sở khoa học tình hình đất nước, khu vực và thế giới.
Để từ đó xác định đúng đắn các quan điểm, tư tưởng chỉ đạo.
Phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ và các giải pháp chủ yếu.
Đặc biệt là các nhiệm vụ trọng tâm và đột phá chiến lược cho nhiệm kỳ tới.
Đồng thời cần đi sâu phân tích, đánh giá việc triển khai thực hiện các mục tiêu.
Nhiệm vụ.

Năm.
Khẳng định những kết quả thành tựu đã đạt được.
Chỉ ra những hạn chế yếu kém còn tồn tại và nguyên nhân, bài học kinh nghiệm.
Làm rõ những nội dung mới, những nhân tố mới tốt hơn, tích cực hơn của nhiệm kỳ khóa 13.
So với các nhiệm kỳ trước.
Dự báo khả năng thực hiện cương lĩnh.
Mục tiêu chiến lược.
Phát triển đất nước đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2045.
Chú trọng làm rõ những vấn đề lớn quan trọng liên quan đến phát triển kinh tế.
Văn hóa, xã hội nhanh và bền vững.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, đối ngoại, xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị.
Thực sự trong sạch, vững mạnh, toàn diện.
Về việc chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới đại hội lần thứ 14.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho biết.
Đây là công việc hệ trọng cần sớm được triển khai thực hiện.
Với tinh thần tiếp tục đổi mới theo hướng thiết thực hiệu quả.
Phát huy dân chủ đi đôi với giữ vững nguyên tắc kỷ luật kỷ cương của Đảng.
Đảm bảo tăng cường đoàn kết, nâng cao năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu của các tổ chức đảng và đảng viên.
Ban Chấp hành Trung ương giao cho Bộ Chính trị.
Sau hội nghị này, khẩn trương chỉ đạo sớm hoàn chỉnh và ban hành chỉ thị.
Để định hướng cho toàn Đảng chuẩn bị và tiến hành thành công đại hội các cấp.
Góp phần cho thành công Đại hội 14 của Đảng.
Sau phiên bế mạc Hội nghị Trung ương 9 khóa 13.
Tại Văn phòng Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Làm việc cùng các đồng chí lãnh đạo chủ chốt.
Đây là cuộc họp lãnh đạo chủ chốt đầu tiên.
Sau khi Hội nghị Trung ương 9 khóa 13 đã thông qua một số nội dung quan trọng.
Và giới thiệu nhân sự.
Để Quốc hội khóa 15 bầu các chức danh Chủ tịch nước, Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí Tổng Bí thư chúc mừng việc Trung ương thống nhất rất cao.
Giới thiệu đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Để Quốc hội khóa 15 bầu giữ chức Chủ tịch nước.
Và đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Để Quốc hội khóa 15 bầu giữ chức Chủ tịch Quốc hội.
Có thể khẳng định, trong nửa đầu nhiệm kỳ khóa 13 và nửa đầu năm 2024.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư, lãnh đạo chủ chốt, đứng đầu là đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đã luôn luôn giữ vững sự đoàn kết thống nhất, phối hợp chặt chẽ, lãnh đạo chỉ đạo.
Hoàn thành tốt các nhiệm vụ theo chương trình kế hoạch đã đề ra.
Đặc biệt tổ chức thành công nhiều sự kiện chính trị quan trọng.
Xử lý kịp thời có hiệu quả các vấn đề đột xuất phát sinh.
Kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát, các cân đối lớn cơ bản được đảm bảo.
Các lĩnh vực quốc phòng an ninh, đối ngoại, xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực đạt nhiều kết quả tích cực.
Về một số công việc trọng tâm trong thời gian tới, lãnh đạo chủ chốt nhấn mạnh.
Bên cạnh những thời cơ và thuận lợi, chúng ta đang và sẽ phải đối diện với rất nhiều khó khăn thách thức.
Vì vậy yêu cầu rất quan trọng là cần phải tiếp tục phát huy hơn nữa tinh thần đoàn kết.
Thống nhất trong toàn Đảng, toàn dân và toàn quân, mà trước hết là trong Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Lãnh đạo chủ chốt, Bộ Chính trị, Ban Bí thư phải thật sự đoàn kết.
Thật sự gương mẫu, toàn tâm toàn ý vì sự nghiệp chung.
Cụ thể là cần tiếp tục tổ chức thực hiện hiệu quả chương trình làm việc năm 2024.
Của Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Khẩn trương tiếp thu ý kiến chỉ đạo của Trung ương, sớm hoàn chỉnh đề cương chi tiết.
Xây dựng dự thảo các văn kiện trình Đại hội 14 của Đảng để trình Hội nghị Trung ương 10.
Khẩn trương ban hành chỉ thị của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14 của Đảng, chỉ đạo quán triệt.
Cụ thể hóa, triển khai thực hiện ở các cấp ủy, tổ chức Đảng, bảo đảm chặt chẽ, sát thực.
Thúc đẩy mạnh mẽ tăng trưởng kinh tế gắn với củng cố giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô.
Kiểm soát lạm phát, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế, tập trung tháo gỡ khó khăn.
Cho sản xuất kinh doanh, bảo đảm vững chắc quốc phòng và an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội, triển khai có hiệu quả công tác đối ngoại, tăng cường quan hệ với các nước.
Các đối tác quan trọng, ưu tiên, thúc đẩy và tổ chức chú đáo các sự kiện đối ngoại trong và ngoài nước.
Giữ vững môi trường hòa bình ổn định để phát triển đất nước, làm tốt công tác cán bộ.
Bảo vệ chính trị nội bộ, tiếp tục làm tốt công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Góp phần củng cố, tăng cường niềm tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước và chế độ.
Thưa quý vị, kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sáng nay, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ, Ủy.
Ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu bày tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Thành kính tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người đã gắn bó và hiến dâng trọn đời mình cho sự nghiệp cách mạng của Đảng ta và dân tộc ta.
Hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Người đã để lại cho chúng ta và các thế hệ mai sau một gia tài đồ sộ.
Một di sản hết sức quý báu, đó là tư tưởng Hồ Chí Minh.
Thời đại Hồ Chí Minh, tấm gương đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Kỷ niệm 134 năm ngày sinh của người, toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta ra sức thi đua.
Đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách của người.
Phát huy cao độ truyền thống yêu nước, đoàn kết, tinh thần tự lực tự cường.
Phấn đấu thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Tiếp đó, đoàn đã tới đặt vòng hoa, dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm trên đường Bắc Sơn.
Trong không khí trang nghiêm, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước bày tỏ lòng tưởng nhớ.
Những người con ưu tú của dân tộc đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu.
Hy sinh vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an bày tỏ lòng thành kính, biết ơn vô hạn trước những công lao to lớn của người.
Đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc Việt Nam nói chung.
Với lực lượng công an nhân dân nói riêng, nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và Đảng ta đã lựa chọn, phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước và nhân dân, xây dựng tổ chức bộ máy tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực hiệu quả, xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng, lá chắn thép vững vàng.
Trong đấu tranh với các loại tội phạm, bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân. Đặt vòng hoa và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Các đại biểu nghiêng mình tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã dũng cảm chiến đấu hy sinh.
Vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, vì nền độc lập tự do của Tổ quốc và hạnh phúc của nhân dân.
Thưa quý vị, 5 lần vinh dự được đón Bác Hồ về thăm là 5 lần tỉnh Nam Định được đón nhận.
Những lời chỉ bảo ân cần của người trên các lĩnh vực sản xuất, đời sống và đảm bảo an ninh trật tự.
Đó là những kỷ niệm sâu sắc, nguồn động viên to lớn đối với nhân dân Nam Định nói chung.
Và Công an Nam Định nói riêng không ngừng nỗ lực phấn đấu, xây dựng địa phương phát triển vững mạnh.
Năm tháng trôi qua, những lời Bác dạy luôn được khắc sâu trong tim những người lính.
Mang sắc phục công an trên mảnh đất Thành Nam.
Tấm áo lụa này được Bác Hồ tặng cho công an huyện Xuân Trường trong những năm chống Pháp.
Giờ đây đã trở thành kỷ vật vô giá đối với các thế hệ.
Công an tỉnh Nam Định và là động lực to lớn đối với tuổi trẻ công an tỉnh này. Tuổi trẻ Công an Nam Định luôn cố gắng tu dưỡng, rèn luyện theo tấm gương đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, không ngừng tự học, tự rèn, nâng cao năng lực, trình độ để đáp ứng yêu cầu nhiệm.
Đã triển khai phát động nhiều hoạt động ý nghĩa như là cuộc vận động học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh, phong trào thanh niên công an Nam Định học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy đã đạt được nhiều thành tích cao và nhận được sự hưởng ứng tham gia nhiệt tình của hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Qua đó cũng đã tạo ra sự chuyển biến mạnh mẽ về ý thức tự học, tự rèn, rèn luyện.
Theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh trong đoàn viên thanh niên công an toàn tỉnh.
Thực hiện những điều Bác dạy, tuổi trẻ công an từng đơn vị địa phương của tỉnh Nam Định.
Đã cụ thể hóa bằng các nội dung phù hợp với đặc điểm, tình hình và nhiệm vụ chính trị của mình.
Học tập tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh thì gắn liền với các hoạt động thiết thực trong công việc.
Trong cuộc sống với công tác phòng cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thì luôn triển khai nhanh chóng lực lượng phương tiện đến hiện trường để cứu người.
Cứu tài sản, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn toàn tỉnh.
Khắc ghi lời dạy của Bác, thế hệ trẻ công an tỉnh Nam Định cũng tích cực trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Không ngại khó, không ngại khổ, tăng cường điều tra khám phá và đấu tranh giải quyết nhiều chuyên án.
Bảo vệ an toàn các mục tiêu trọng điểm, các sự kiện chính trị văn hóa, góp phần giữ vững an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội để phát triển kinh tế của địa phương.
Mỗi cán bộ chiến sĩ cần phải học tập và làm theo Bác ngay từ những việc làm bình thường, giản dị hàng ngày.
Để từ đó là tu dưỡng rèn luyện phẩm chất đạo đức cách mạng, phấn đấu vươn lên, phát huy vai trò.
Tính tiên phong, gương mẫu, xung kích để nâng cao được cái trình độ và kinh nghiệm công tác cho đoàn viên cán bộ trẻ.
Thì ban chấp hành chi đoàn cũng đã tham mưu cho cấp ủy, lãnh đạo đơn vị để tổ chức các buổi sinh hoạt câu lạc bộ pháp luật nghiệp vụ.
Qua đó làm tốt công tác phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn với tội phạm xâm phạm an ninh quốc gia và các loại tội phạm mới.
Hiện nay, đoàn viên thanh niên chiếm hơn 60% trong công an tỉnh Nam Định và sẽ trở thành lực lượng chính bảo đảm an ninh trật tự của địa phương này.
Vì vậy, tuổi trẻ Công an tỉnh Nam Định xác định thực hiện tinh thần xung kích, sáng tạo, tình nguyện gắn với những điều Bác Hồ dạy là nội dung cốt lõi.
Có ý nghĩa quan trọng đối với công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng trong tình hình mới.
Nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhà hát Ca mối nhạc Công an Nhân dân phối hợp với Nhà hát Hồ Gươm biểu diễn vở nhạc kịch Người cầm lái.
Đây là vở nhạc kịch đầu tiên về hình tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh do Nhà hát Công an Nhân dân.
Nay là Nhà hát Kịch Công an Nhân dân và Nhà hát Ca mối nhạc Công an Nhân dân dàn dựng, đã mang về nhiều giải thưởng cho các cá nhân và tiết mục.
Vở nhạc kịch Người cầm lái gồm ba hồi: Quê hương, Tiếng vọng non sông, Chuyến tàu định mệnh.
Nội dung vở diễn tập trung khai thác quá trình hình thành tư tưởng Hồ Chí Minh.
Đồng thời, hình tượng Bác Hồ cũng được truyền tải qua nhiều không gian, thời gian khác nhau.
Vở kịch này diễn vào những dịp mà kỷ niệm những ngày sinh của Bác là vô cùng có ý nghĩa.
Phục vụ cho đông đảo cán bộ chiến sĩ và gia đình cán bộ chiến sĩ trong Công an Nhân dân đến dự xem.
Cũng như là khán giả thủ đô, rồi là khán giả của một số các tỉnh lân cận là đến để dự cái buổi biểu diễn này.
Thì tôi cho rằng cái buổi biểu diễn này với một cái hình thức dựng một cái vở nhạc kịch mà cũng rất gần gũi.
Kể về cuộc đời từ lúc sinh thời của Chủ tịch Hồ Chí Minh cho đến khi là Bác đã lãnh đạo Đảng, Nhà nước ta.
Và nhân dân ta đã giải phóng hoàn toàn dân tộc, thống nhất đất nước.
Thì tôi cho rằng là vào những cái dịp như thế này mà nhân dân thủ đô.
Những cán bộ chiến sĩ mà đón xem những vở này thì hết sức có ý nghĩa về giáo dục.
Vở nhạc kịch được xây dựng ở hình thức giao hưởng đại hợp xướng.
Tác phẩm đồng thời phát huy di sản truyền thống từ sân khấu kịch hát dân tộc.
Thể hiện sự tôn trọng và tôn vinh bản sắc văn hóa Việt qua thanh âm của các nhạc cụ dân tộc.
Chất liệu ngôn ngữ múa dân gian đương đại.
Ở đó, nghệ thuật opera, nhạc kịch kinh điển thế giới hòa quyện với thi pháp của sân khấu truyền thống Việt Nam.
Góp phần tăng chiều sâu cảm xúc cho vở diễn Người cầm lái, huy động sự xuất hiện xuyên suốt của những người dẫn chuyện.
Đặc biệt, toàn bộ phần âm nhạc đều là những sáng tác mới của ba nhạc sĩ Đình Thắng, Hoàng Huy, Duy Minh.
Do các giọng ca giàu nội lực thể hiện, tạo mạch kết nối chặt chẽ, góp phần đẩy cao tình tiết, cảm xúc diễn.
Đưa mạch vận động của vở diễn trở nên tự nhiên, hấp dẫn.

đặc biệt tạo mạch kết nối chặt chẽ góp phần đẩy cao tình tiết cảm xúc diễn trở nên tự nhiên hấp dẫn
Dự án luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ đã nhận được sự đồng tình của nhiều đại biểu Quốc hội và nhân dân.
Qua tổng kết 5 năm thi hành luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Tội phạm sử dụng vũ khí thô sơ, dao và phương tiện tương tự dao chiếm tỷ lệ rất cao, 25.378 trong tổng số 28.715 vụ.
Chiếm 88,4% so với tội phạm sử dụng trái phép vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Riêng tội phạm sử dụng dao và phương tiện tương tự là 16.841 vụ, chiếm 66.
Nhiều vụ đối tượng sử dụng dao sắc nhọn có tính sát thương cao, gây án với tính chất rất manh động, tàn ác, gây bức xúc dư luận xã hội và nhân dân.
Tuy nhiên, không xử lý được đối tượng về hành vi tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí vì trong luật hiện hành không quy định dao là vũ khí.
Thực tế hiện nay, đối tượng là thanh thiếu niên thành lập các băng nhóm tự hoán cải các loại dao này, hàn thêm tuyếp sắt dài từ 1 đến 2 mét để giải quyết mâu thuẫn, đe dọa người dân.
Bên cạnh đó, theo thống kê hiện nay toàn quốc có 12 làng nghề, 13.300 cơ sở doanh nghiệp, hộ kinh doanh sản xuất, kinh doanh trên 2.300 mẫu dao.
Trong đó có khoảng 300 loại dao có tính sát thương cao, nguy hiểm như vũ khí quân dụng như dao bầu, dao mèo, dao phay, dao chặt.
Chính vì vậy, để kịp thời quản lý, phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn với loại tội phạm này, cần thiết phải đưa dao vào nhóm vũ khí.
Nhóm đối tượng này hết sức manh động, sẵn sàng vô cớ chém người tại trước số 125 phố Nguyễn Thái Học, phường Điện Biên, quận Ba Đình, Hà Nội.
Rạng sáng ngày 2 tháng 2, các thành viên trong nhóm này gồm 12 đối tượng mang theo hung khí, gồm một bình xịt hơi cay, một dao bấm.
Một đao, hai tuyếp sắt, hàn dao phóng lợn, một gậy sắt ba khúc, đi xe máy không biển kiểm soát, phóng nhanh đánh võng, lạng lách, rú ga bấm còi.
Rồi sử dụng bình xịt hơi cay, chuôi tuyếp sắt gắn dao phóng lợn vụt vào đầu và người đi đường.
Ngoài ra, hàng loạt các vụ cướp trên đường phố do các đối tượng thanh thiếu niên thực hiện đều sử dụng hung khí là dao, dao phóng, kiếm, mã tấu nguy hiểm.

ngoài ra hàng loạt các vụ cướp trên đường phố do các đối tượng thanh thiếu niên thực hiện đều sử dụng hung khí làn dao dao phóng kiếm bạ tấu nguy hiểm

Các đại biểu cơ bản nhất trí với sự cần thiết bổ sung dao có tính sát thương cao vào nhóm vũ khí, đồng thời đề nghị cơ quan soạn thảo cần làm rõ thêm nội hàm dao có tính sát thương cao là vũ khí thô sơ, vũ khí quân dụng. Phạm vi.